Bảo hiểm xã hội tỉnh Lào Cai đã phối hợp với Bưu điện tỉnh tăng cường tuyên truyền vận động người lao động tự do tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Từ đó, tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm ngày càng tăng.
Là một lao động tự do, chị Trần Thị Lụa tại xã Bản Lầu, huyện Mường Khương dự định tích lũy cho mình một số vốn nhất định để an dưỡng khi về già.
Tuy nhiên, khi được tư vấn và hiểu rõ về bảo hiểm xã hội tự nguyện và lợi ích của bảo hiểm này mang lại.
Chị Lụa đã quyết định tham gia để được hưởng các chính sách an sinh về sau này. Tôi cũng rất là muốn tham gia bảo hiểm tự nguyện này là bởi vì khi tuổi còn trẻ thì mình tham gia tích cóp được ít tiền để sau này để tham gia bảo hiểm lúc khi về già có đồng lương hưu. Tôi rất là cảm ơn cái.
Chính sách của nhà nước đã tạo điều kiện cho những người lao động tự do chúng tôi được tham gia bảo hiểm tự nguyện này. Người dân và đối tượng, dù là người lao động tự do hay là người buôn bán hay là người làm nông nghiệp đều được tư vấn và giới thiệu một cách cặn kẽ cái chính sách bảo hiểm xã hội của Đảng và Nhà nước.
Bảo hiểm xã hội tự nguyện là do người lao động tự nguyện tham gia để hưởng các chế độ theo quy định.
Tuy nhiên, không phải người nào cũng hiểu được ý nghĩa nhân văn của loại hình bảo hiểm này.
Do đó, thời gian qua, Bảo hiểm xã hội và Bưu điện tỉnh Lào Cai đã đẩy mạnh tuyên truyền đến từng thôn bản.
Để người dân hiểu.
Và chủ động tham gia.
Theo thống kê, chỉ tính riêng trong tháng 10 đã có gần 1.000 người đăng ký tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Nâng tổng số người tham gia lên hơn 3.700 người.
Bưu điện tỉnh đã phối hợp với Bảo hiểm xã hội tỉnh, chúng tôi thay đổi phương thức căn bản.
Đó là tổ chức tuyên truyền trực tiếp với người dân bằng nhiều phương thức.
Thứ nhất là tuyên truyền qua các phương tiện thông tin đại chúng, trong đó tập trung vào hệ thống loa phát thanh địa phương.
Là tỉnh miền núi còn khó.
Tỷ lệ người dân lao động tự do cao nên những giải pháp tích cực của Lào Cai trong việc chủ động tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện bước đầu đã mang lại hiệu quả.
Người dân đã chủ động an sinh cho chính mình bằng cách đóng bảo hiểm.
Đây là một trong những giải pháp thu hút, mở rộng đối tượng tham gia hướng tới bảo hiểm xã hội toàn dân trong thời gian tới.